Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra những dấu hiệu sai phạm.
Tại dự án khu dân cư Bình Đa thuộc công ty cổ phần phát triển nhà Bình Đa ở thành phố Biên Hòa.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã đề nghị một số đơn vị.
Cung cấp hồ sơ giấy tờ đến quá trình quản lý thẩm tra thẩm định tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Thu hồi cho thuê giao đất cho công ty phát triển nhà Bình Đa thực hiện dự án.
Dự án khu dân cư Bình Đa lúc đầu có quy mô xây dựng là 235 căn nhà với diện tích hơn 44.000 m hai.
Vốn đầu tư xây dựng là hơn 400 tỷ đồng.
Sau đó điều chỉnh tăng lên 325 căn nhà, tổng diện tích xây dựng hơn 54.000 m2, vốn đầu tư là hơn 717 tỷ đồng.
Một trong vấn đề khuất tất của dự án này được cho là ban đầu mục tiêu chính làm nhà là phục vụ cho các y bác sĩ.
Cán bộ công nhân viên các đơn vị trực thuộc Tổng công ty Công nghiệp Thực phẩm, đơn vị 100% vốn nhà nước.
Thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai. Tuy nhiên.
Sau đó lại được chuyển qua loại hình nhà ở thương mại.
Vào cuối năm 2019, khi Bộ Công an đang điều tra dự án này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã dừng toàn bộ dự án với lý do để làm các thủ tục chuyển đổi mục tiêu dự.